Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội.
Cũng đã tới dự buổi khai mạc tuần hàng cá tra, cá ba sa và đặc sản Đồng Tháp tại Hà Nội năm 2020.
Chương trình này do tỉnh Đồng Tháp tổ chức tại siêu thị Bixi Thăng Long, Hà Nội.
Để giới thiệu tới người tiêu dùng và kết nối tiêu thụ trên địa bàn thủ đô.
Đây là lần đầu tiên sự kiện được tổ chức tại siêu thị Bixi Thăng Long.
Nhằm mang đến cho người dân thủ đô cơ hội trải nghiệm hơn 300 đặc sản của tỉnh Đồng Tháp.
Gồm các sản phẩm từ cá cha và đặc sản được công nhận là hàng Việt Nam chất lượng cao.
Sản phẩm ô cốp, công nghiệp nông thôn tiêu biểu, thực phẩm đạt chuẩn an toàn.
Các sản phẩm có tiềm năng xuất khẩu.
Thực tế, thị trường trong nước còn rất nhiều tiềm năng nhưng chưa được nhiều doanh nghiệp chú trọng.
Trong thời gian qua.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 ảnh hưởng đến nhiều mặt của đời sống kinh tế.
Thì đây là cơ hội để các doanh nghiệp thúc đẩy tiêu thụ nội địa.